Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, ở khu vực Bắc Bộ phổ biến có mưa nhỏ vài nơi nhưng kết thúc nhanh.
Tuy nhiên do không khí lạnh yếu nên nhiệt độ không biến đổi nhiều.
Đêm và sáng nhiều mây, có sương mù, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Trời sẽ tạm khô ráo trong ngày 14, sau đó có mưa rào vài nơi trong ngày 15.
Về nhiệt độ thì cao nhất ngày mai là từ 18 đến 21 độ, sau đó tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới duy trì kiểu thời tiết đêm và sáng nhiều mây.
Có sương mù, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Ngày mai có mưa với nhiệt độ cao nhất là 19 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 14, mưa tạm dứt và nhiệt độ tăng lên mức là 20 hai mươi ba độ.
Sau đó đến ngày 15 thì có mưa rào vài nơi và nhiệt độ tăng tiếp khoảng từ 1 đến 2 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cùng với quá trình tăng cường xuống phía nam của khối không khí lạnh.
Nên sẽ gây mưa tập trung chủ yếu cho các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Nhưng lượng mưa không lớn, phổ biến ở mức là từ 5 đến 15 mm mỗi ngày.
Sang đến ngày 14 và ngày 15 trở đi, mưa kết thúc, nhiệt độ cao nhất ngày mai là 19 đến 22 độ.
Sau đó tăng chậm dần từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo, phía bắc khu vực trời rét.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có mưa rào nhẹ trong 3 ngày tới.
Tập trung ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực là từ 28 đến 31 độ trong 3 ngày tới.
Riêng phần phía bắc khu vực thì nhiệt độ thấp hơn.
Thời điểm này đang trong mùa khô của khu vực Tây Nguyên và hiện không có hình thế.
Thời tiết gây mưa trái mùa nên thời tiết tại đây hầu như là ít thay đổi.
Phổ biến không mưa, ngày nắng, độ ẩm vào lúc trưa chiều khá thấp.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên phổ biến ở mức là 27.

Và tăng lên mức 28 ba mươi một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Về đêm và sáng, quý vị lưu ý là trời rét nhẹ với mức nhiệt dưới 18 độ.
Nam Bộ cũng đang trong thời kỳ mùa khô nên thời tiết trong 3 ngày tới cũng phổ biến là không mưa.
Nhiệt độ ổn định từ nay cho đến ngày 15 tháng 1 đạt mức cao nhất là 30.